Vâng thưa quý vị, trước tình trạng không đảm bảo các quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại một số cửa hàng bán bánh trung thu, công an phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã có thời điểm buộc phải yêu cầu các cửa hàng dừng bán.
Thiết nghĩ vì sức khỏe chung của cộng đồng, mỗi người dân nên tuân thủ nghiêm các quy định.
Nhất là thông điệp 5K, đặc biệt không tập trung đông người làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Mới đây tại Đồng Nai, trong lúc tuần tra kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Công an phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện một nhóm người vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại một căn nhà thuộc kb 3 phường Quang Vinh, lực lượng công an phát hiện có đông người tụ tập có biểu hiện nghi vấn.
Thấy lực lượng công an, nhiều người bỏ chạy, 6 người được đưa về trụ sở công an làm việc.
Sau khi test nhanh covid mười chín, ba trong số sáu người này cho kết quả dương tính.
Phường Quang Vinh hiện vẫn là một trong những vùng đỏ của thành phố Biên Hòa với hơn 400 ca nhiễm.
Do vậy người dân cần tuân.
Thủ các quy định phòng chống dịch để sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.